Đang trên đường vận chuyển một số lượng lớn ma túy tổng hợp dạng hồng phiến từ huyện Quan Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa ra tỉnh Hà Nam để bán kiếm lời. Đối tượng Đặng Thị Hiền sinh năm 1983.
Trú tại tỉnh Hà Tĩnh đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Hà Nam bắt giữ.
Vào tối ngày 11 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Nam phối hợp.
Với công an xã Văn Xá, huyện Kim Bảng bắt quả tang đối tượng Đặng Thị Hiền đang vận chuyển.
Bốn túi bên trong có chứa 758 viên nén màu đỏ nghi là ma túy tổng hợp tại đường tránh.
Thành phố Phủ Lý thuộc địa phận xã Văn Xá, huyện Kim Bảng. Tại cơ quan công an, Hiền khai nhận.
Số viên nén màu đỏ trên là ma túy dạng hồng phiến mua ở khu vực huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Mang ra Hà Nam để bán kiếm lời thì bị bắt giữ. Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an tỉnh Điện Biên vừa bắt giữ hai đối tượng là chú cháu trong cùng một gia đình về hành vi.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ 12 bánh heroin.
Trước đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên chủ trì phối hợp.
Cùng các đơn vị nghiệp vụ phát hiện bắt giữ hai đối tượng Phàng A Phó và Phàng A Dơ cùng trú tại.
Bản Nacosa 3, xã Nacosa, huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 12 bánh heroin, hai xe máy và ba điện thoại. Quá trình bắt giữ, các đối tượng.
Rất manh động, ra sức chống trả lực lượng vây bắt nhằm tẩu thoát. Tuy nhiên, với sự phối hợp.
Chặt chẽ, các lực lượng chức năng đã bắt được các đối tượng bảo đảm an toàn tuyệt đối.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Điện Biên đã phê chuẩn các quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với hai đối tượng trên.
Từng có 7 tiền án về tội trộm cắp tài sản, sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Nguyễn Văn Hà lại ra tay sát hại người khác chỉ từ những mâu thuẫn nhỏ.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào chiều qua, Tòa nhân dân tỉnh An Giang đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Hà.
Sinh năm 1984, trú tại xã Bình Phú, huyện Châu Phú, 14 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 giờ ngày 13 tháng 8 năm 2021, Lê Minh Bình sinh năm 1973 đi đánh bắt cá về.
Thấy Hà đang ngồi chơi với một số người, lúc này Bình nhớ lại mâu thuẫn đánh nhau với Hà trước đó.
Nên đi đến gặp Hà thì cả hai tiếp tục cự cãi đánh nhau.
Hà chạy đến xe mô tô mở cốp lấy dao Thái Lan quay lại đánh nhau với Bình.
Trong lúc xô xát, Hà dùng dao đâm một nhát trúng vùng bụng khiến Bình ngã bất tỉnh và được mọi người đưa đi cấp cứu.
Nhưng Bình đã tử vong. Sau khi gây án, Hà đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Đến ngày 17 tháng 12 năm 2021, Hà bị bắt theo quyết định truy nã khi đang lẩn trốn tại tỉnh Kiên Giang.
Trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, một số đối tượng không có nghề nghiệp ổn định.
Lại lười lao động, thường tìm nhiều cách phạm pháp để kiếm tiền tiêu xài.
Công an huyện Nhân Trạch vừa kịp thời bắt giữ đối tượng đặt hàng trực tuyến qua mạng một vỏ nhẫn.
Có giá gần 100 triệu đồng với hình thức giao hàng rồi thanh toán, mục đích là để cướp tài sản.
Là đối tượng không có nghề nghiệp ổn định, để có tiền tiêu xài và trả nợ.
Nguyễn Nam Thuận, 18 tuổi, quê ở Cà Mau, tạm trú tại xã Phước Thiền, huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Đã nghĩ ra một kế hoạch táo bạo, lên mạng đặt hàng hóa có giá trị lớn rồi ra tay cướp tài sản.
Ngày 9 tháng 4, Thuận vào trang mua bán trực tuyến công ty vàng bạc đá quý Phú Nhuận.
quận 10, tp hcm để đặt một vỏ nhẫn có giá trị hơn 95 triệu đồng.
Hình thức giao nhận hàng là nhận rồi thanh toán trực tiếp để cướp tài sản.
Do em thiếu tiền nên em có lên mạng đặt một chiếc nhẫn kim cương trị giá 95 triệu.
Trên app PNG. Rồi sau đấy là nhân viên sẽ gọi cho em để xác nhận đơn hàng.
Qua ngày hôm nay thì bên giao hàng điện cho em đi ra lấy hàng.
Em có chỉ họ tới chỗ của em là bên sân vận động Phước Thiền để nhận hàng.
Chiều ngày 12 tháng 4, anh Nguyễn Trọng Liên và Nguyễn Đức Lợi đi giao hàng cho Thuận.
Nhưng đối tượng luôn thay đổi địa điểm giao hàng và hẹn tại điểm vắng.
Sau khi gặp nhau, Thuận được xem hàng đã mua.
Lợi dụng lúc anh Lợi và Liên không để ý, Thuận đã rút con dao ra.
Đâm một nhát vào cổ anh Lợi để cướp hàng.
Trong lúc hai bên đang giằng co thì lực lượng tuần tra công an huyện Nhân Trạch.
Đã có mặt khống chế đối tượng cùng hung khí mà đối tượng dùng để gây án. Thì khi gặp đối tượng á, thì đối tượng yêu cầu là kiểm tra hàng hóa. Thì chúng tôi cũng chấp nhận là cho đối tượng kiểm tra hàng hóa. Khi kiểm tra hàng hóa xong.
Chúng tôi yêu cầu đối tượng là giao tiền để chúng tôi giao hàng.
Khi mà đối tượng thò tay vào túi để móc tiền thì móc ra một con dao và cắt cổ nhân viên tôi tại chỗ.
Qua cái vụ việc vừa xảy ra nêu trên thì cơ quan công an khuyến cáo tất cả người dân.
Đặc biệt là các nhân viên của các công ty và dịch vụ giao hàng online.
Thì cần nêu cao cảnh giác.
Và khi đi giao hàng có giá trị và các mặt hàng khác.
Thì lựa chọn những thời điểm giờ hành chính và những chỗ đông người.
Để tránh xảy ra những sự việc đáng tiếc nói trên.
Và cái thứ hai nữa, nếu mà trường hợp xảy ra cái sự việc cướp tài sản.
Thì nhớ rõ cái đặc điểm nhận dạng và các đặc điểm khác.
Và tiến hành đến cơ quan công an gần nhất để trình báo.
Hiện công an huyện Nhơn Trạch.
Đang tạm giữ đối tượng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Đồng thời củng cố, làm rõ thêm hành vi giết người đối với Thuận.
Thưa quý vị, hôm nay, đội cảnh sát giao thông công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Tỉnh Đắk Lắk cho biết đã xác định được chiếc xe bán tải mang biển kiểm soát 29H 8.
Không chấp hành hiệu lệnh, điều khiển xe ô tô bỏ chạy trong đêm ngày 12 tháng 4 lên làm việc.
Tài xế điều khiển chiếc xe này tên là Lưu Đình Nam, sinh năm 2001.
Trú tại huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắc.
Tại cơ quan công an, Nam khai nhận do không có bằng lái xe nên khi nhìn thấy lực lượng cảnh sát giao thông.
Hoảng sợ bỏ chạy để không bị lập biên bản.
Sau khi làm việc, lực lượng cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm đối với tài xế Nam.
Về các lỗi không có giấy phép lái xe, không chấp hành hiệu lệnh của lực lượng chức năng.
Và phạt chủ xe vì lỗi giao xe cho người không có giấy phép lái xe.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 4, một tổ cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn trên đường Lê Thánh Tông.
Thành phố Buôn Ma Thuột đã phát hiện một chiếc xe bán tải có biểu hiện nghi vấn.
Khi lực lượng ra hiệu lệnh dừng xe thì tài xế đã không chấp hành bỏ chạy.
Sau đó lực lượng cảnh sát giao thông đuổi theo chiếc xe ô tô bán tải này và liên tục ra hiệu cho tài xế dừng lại.
Tuy nhiên, tài xế này vẫn tiếp tục không chấp hành.
Toàn bộ sự việc này đã bị người đi đường dùng điện thoại di động ghi lại và đăng lên mạng xã hội.
Còn vào khoảng 22 h ngày 13 tháng 4 trên tuyến quốc lộ 57B, khu vực thuộc xã Quới Sơn, huyện Châu Thành, tỉnh Bến Tre.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông đường bộ làm hai người tử vong tại chỗ.
Vào thời điểm trên, Nguyễn Tấn Nhật sinh năm 2001, ngụ tại xã Tân Thanh, huyện Rồng Trôm.
Điều khiển xe mô tô mang biển kiểm soát 71 B 4 70065 đang di chuyển theo hướng từ cầu An Hóa về thị trấn Châu Thành.
Thì xảy ra va chạm với xe mô tô mang biển số 71C1 35480 do Lê Quốc Trung sinh năm 2000, ngụ tại xã Phú Long, huyện Bình Đại điều khiển.
Đang đi ngược trên đường một chiều hướng từ thị trấn Châu Thành về Bình Đại.
Do di chuyển với tốc độ cao, cú vạp chạm mạnh đã làm cả hai thanh niên văng ra xa và tử vong tại chỗ.
Hai xe mô tô đều bị hư hỏng nặng.
Hôm nay, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Sơn La chủ trì phối hợp với Công an huyện Mai Sơn và các đơn vị chức năng.
Đã bắt giữ thành công đối tượng Lò Mạnh Cường, sinh năm 2003, trú tại bản Lù, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn về hành vi giết người, cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, đối tượng Cường đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Do cần tiền mua ma.
Sử dụng vào ngày 4 tháng 4, Cường đã đến khu vực hỏm Buôn Hậu thuộc địa phận bản Lù, xã Triềng Lương, huyện Mai Sơn với ý định cướp tài sản của người dân qua đường.
Khi thấy một nam thanh niên đi xe máy một mình qua khu vực trên, Cường đã xin đi nhờ và được sự đồng ý.
Sau đó Cường đã dùng dao bấm sát hại nạn nhân và cướp chiếc xe máy.
Nhận được tin báo, công an Sơn La đã triển khai lực lượng, nhanh chóng điều tra xác minh, bắt giữ đối tượng.
Ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại trường tiểu học Phù Đồng, khu phố 8A, phường Tân Biên, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, khiến một nữ sinh lớp 6 tử vong.
Nạn nhân là học sinh lớp 6 của một trường học trên địa bàn thành phố Biên Hòa, là con của ông Đặng Đình Điều, bảo vệ và bà Nguyễn Thị Mai, lao công của trường tiểu học Phù Đồng.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 7 giờ 20 phút cùng ngày, đám cháy bất ngờ bốc ra từ khu nhà tạm của nhân viên bảo vệ trường.
Lúc này bà Mai cùng với con nhỏ chạy vội ra ngoài hô hoán cầu cứu, riêng nạn nhân đang nằm ngủ phía bên trong không kịp thoát thân.
Nghe tiếng cứu, ông Điền cùng với lãnh đạo giáo viên trong trường chạy tới đập tường cứu con gái.
Tuy nhiên, do bên trong có nhiều mút xốp cách nhiệt nên ngọn lửa bốc cháy dữ dội, bao trùm cả căn nhà, khiến cho việc tiếp cận và cứu người gặp nhiều khó khăn.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy tỉnh Đồng Nai đã điều động nhiều xe chuyên dụng cùng với hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 8 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế và dập tắt hoàn toàn.
Vụ cháy khiến cho bé gái tử vong.
Nhà tạm bảo vệ rộng khoảng 20 m hai cháy đen, nhiều mái tôn đổ sập xuống đất.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được điều tra.